Tại thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, thị trường đồ trang trí Tết đang rất sôi động.
Năm nay, đồ trang trí Tết khá phong phú, hình thức bắt mắt đa dạng.
Đáp ứng nhu cầu mua sắm và trang hoàng nhà cửa của người dân.
Tại thành phố Hải Dương, các cửa hàng bán đồ trang trí dịp Tết rực rỡ sắc đỏ của các loại đèn lồng.
Câu đối với nhiều chủng loại, các sản phẩm bán ra thị trường năm nay hầu hết đều có xuất xứ Việt Nam.
Các loại đèn lồng có giá từ 60 đến 130 nghìn đồng tùy kích cỡ.
Câu đối loại nhỏ 20.000 đồng một cái, lì xì một tập từ 5 đến 10 chiếc có giá từ 4 đến 8.000 đồng.
Bên cạnh những loại đồ trang trí nhà cửa, các loại hoa giả để trang trí cũng được nhiều người dân quan tâm.
Giá cả cũng có nhiều loại từ rẻ đến đắt tùy thuộc vào chất liệu hoa.
Một chậu hoa có giá từ vài trăm nghìn đến 1 triệu đồng.
Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 đang đến gần với những món đồ trang trí đang được bán trên thị trường khá phong phú.
Và đa dạng, hy vọng sẽ góp thêm niềm vui xuân ấm áp cho mọi nhà.